Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đoàn công tác Bộ Quốc phòng cùng đoàn cựu chiến binh sư đoàn số 3 Sao Vàng.
Vừa đến dâng hương dâng hoa tại di tích lịch sử mộ tập thể 153 liệt sĩ và thăm tặng quà các gia đình chính sách hộ nghèo.
Ở phường Đập Đá, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến thăm tặng quà cho các gia đình chính sách, người có công với cách mạng và hộ nghèo trên địa bàn phường Đập Đá, thị xã An Nhơn.
Đoàn công tác bày tỏ lòng tri ân đối với những công hiến, đóng góp của các đồng chí thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Mong muốn các gia đình chính sách, người có công với cách mạng tiếp tục phát huy truyền thống, đóng góp xây dựng cho quê hương, đất nước ngày càng giàu đẹp, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ học tập noi theo.